Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm về tiếp tục tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống, kiểm soát ma túy trong tình hình mới, đồng thời sơ kết công tác nội chính, phòng chống tham nhũng 6 tháng đầu năm 2000.
Trong 10 năm qua, lực lượng công an và bộ đội biên phòng đã phát hiện bắt giữ khởi tố 201 vụ với hơn 1.000 bị can phạm tội về ma túy.
Tại hội nghị, các đại biểu thảo luận và đề ra nhiều giải pháp nhằm tăng cường công tác phòng chống kiểm soát ma túy.
Theo đó, Tỉnh ủy lưu ý các cấp ủy chính quyền và người đứng đầu phải đề cao trách nhiệm trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, đưa công tác phòng chống kiểm soát và cai nghiện ma túy vào chương trình công tác hàng năm của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Xem đây là yêu cầu nhiệm vụ cấp bách, trọng tâm hiện nay.
Các cơ quan chức năng cần kiên quyết đấu tranh chấn áp tội phạm ma túy, tập trung đấu tranh bóc gỡ, triệt xóa các đường dây, tụ điểm ma túy, kịp thời phát hiện, bắt giữ, khởi tố, điều tra, truy tố xét xử nghiêm minh các đối tượng tội phạm ma túy theo quy định của pháp luật.